Đô thị khác ở miền Tây Nam Bộ, nhưng cái chất lãng tử phong sương vẫn còn.
Ràng tại mảnh đất này. Miền Cần Thơ gạo trắng nước trong, vui niềm vui ấm no cuộc sống. Miền Đồng Tháp ruộng lúa mênh mông, yêu tình yêu thắm duyên mặn nồng. Ai qua miền Tây xuống phà Mỹ Thuận, ai đi Hậu Giang đến Bắc Cần Thơ, đi về Minh Hải hay đi về Kiên Giang, đi về Sa Đéc hay là về An Giang. Phố trong làng và làng trong phố luôn tràn ngập những sắc hoa. Hoa đẹp đã đành, mà người xứ hoa cũng thật đẹp. Một vẻ đẹp yêu đời thật bình dị. Sắp bước sang tuổi 90, cũng là chừng ấy thời gian bà gắn bó với làng hoa.
Với bà Năm Bảo, hoa giống như là một chứng minh lịch sử cho cuộc đời của bà vậy.
Từ hồi ông nội, cha mẹ rồi chồng bà, con bà cũng theo nghiệp qua.
Ở lứa tuổi của bà, cũng có người còn, cũng có kẻ đã mất.
Sức khỏe bà Năm cũng giảm sút nhiều.
Nhưng một ngày mà bà không ra bó cây qua, tỉa cây lá.
Thì bà lại thiếu thiếu vắng vắng một điều gì đó, thấy khó chịu ở trong lòng.
Với Cúc Nước là Mồng Gà, Vạn Thọ đồ vậy đó.
Trồng mấy cái thứ đó thôi chứ không có mấy cái thứ lạ.
Bây giờ theo phong trào này mấy ông trao đổi ra đem cái đồ giống ở ngoài về gầy ra thêm.
Mới có ấy, hồi đó tưới tay không cực lắm.
Lội bùn sình không chứ không phải như bây giờ vậy á.
Bây giờ trồng nhiều quá là nhờ có máy móc rồi đó.
Để với khoa học người ta kinh nghiệm đặng mà vô phân đồ này kia để với nung cây đồ lên.
Còn hồi đó trồng bình thường thôi.
Ngay từ những ngày đầu hình thành.
Cách nay hơn 300 năm.
Sa Đéc chỉ có một vài hộ trồng qua.
Chỉ để trang trí và biếu tặng nhau trong những dịp Tết đến xuân về.
Dần dần con nước, thổ nhưỡng dường như hợp với đất địa.
Nên đến nay, số hộ trồng hoa đã phát triển đến hàng ngàn.
Trong đó có hơn 2.000 hộ trồng khoai chuyên nghiệp.
Với hơn 1.000 chủng loại hoa kiển khác nhau.
Và địa bàn trồng hoa cũng lan rộng ra các khóm.
Sa Nhiên, Tân Quy Tây, Tân Khánh Đông.
Khi.
hai trùng rượu
ba trùng rượu
hai trùng rượu
ba trùng rượu
Về.
hai trùng rượu
ba trùng rượu
khi mùa nước nổi chề
Như dương sức, khoe dáng.
Khi được tắm táp bởi hạt phù sa sông mẹ.
Mẹ.
Bye.
Vườn sứ đỏ của anh Ba Sức.
Ở ấp Tân Mỹ, loài cây sứ đỏ với anh Ba như một duyên nợ.
Loài sứ tuy dễ trồng, nhưng để tạo ra những dòng sứ có hoa đẹp và đặc sắc.
Đòi hỏi phải chuyên tâm nghiên cứu về cách ghép cây, tạo dáng, lai màu hoa, không khác gì một kỹ sư nông nghiệp thực thụ.
Ở làng hoa này, có hơn nửa số hộ dân là trồng chuyên canh một loại cây.
Như vườn hồng của chú Tư Tôn, vườn mai và cao kiển của chú Út Phước.
Vườn thông tùng của anh Tám Vĩnh, vườn xương rồng của ông bà Chính Thăng.
Mỗi hộ này, mỗi ngày xuất vườn vài trăm chậu là chuyện bình thường.
Chúng tôi ghé thăm vườn hoa kiểng của chú Tư, là một nghệ nhân trong một gia đình có truyền thống theo nghề trồng hoa từ lâu đời.
Con gái và con rể chú đang gói lại những chậu hoa kiểng để chuyển cho khách kịp chuyến tàu lên chốn thị thành chiều nay.
Với một doanh nghiệp miệt vườn có quy mô lớn như.

Yếu vẫn là các thành phố lớn và xuất khẩu nước ngoài.
Gia đình chú Tư theo nghề hoa đến nay đã là đời thứ năm.
Được đất mẹ yêu thương bồi đắp, đời nào cũng khấm khá, ăn nên làm ra.
Và cái bí quyết để làng nghề này trở nên lừng danh thiên hạ cũng chính là.
Sông mẹ Mekong này đây.
Sử dụng cái nguồn nước ngọt nói chung thì cái trồng hoa kiểng này mà tưới tiêu.
Mà về cái nước giếng á, thì nó không có đạt về cái gì hoa kiển.
Chẳng hạn như nước Bông Tên hoặc là nước giếng là không có bằng cái nước sông Tiền. Nước.
Ngọt tự chảy mà có những phù sa nó làm cho đẹp cái cây của cây hoa.
Điểm đặc biệt so với những nơi khác, hoa ở Tân Quy Đông được đặt trên những giàn cao.
Để tận dụng nguồn nước lên từ những con rạch nhỏ.
Theo giải thích của một chủ vừa qua, do hoa Tết phải xuống giống từ giữa năm.
Lúc đang vào mùa nước nổi, nên nhà vườn phải lập giàn để đưa hoa lên cao.
Lâu rồi thành lệ, những giống hoa gieo vào vụ tiếp sau cũng được cho lên giàn.
Một hình ảnh đặc trưng miền sông nước mà không một làng hoa nào.
Nghề trồng hoa ở nơi này như nghiệp tổ cho.
Ở cái làng hoa này, hầu như ai cũng theo nghề hoa.
Và hầu như gia đình nào cũng có ba thế hệ đi theo cái nghề tạo ra những sản phẩm mang lại hương sắc kỳ ảo này.
Hồi đó cha làm, cha mẹ làm đó, rồi xong rồi cái cha mẹ già qua đời cái tới mình.
Cái này mới đầu thì mình trồng nó lên thì nó lớn thì cái mình chiết cây nhánh vậy nè.
Cái bắt đầu mình nó có rễ cái mình nó chừng khoảng 25 ngày hà, nó có rễ cái mình cắt vô chậu.
Cất vô chậu xong cái mình mới trồng nó nữa, trồng săn sóc cho nó lên tược cái mình cơi.
Cơi ba lần vậy mới bán được.
Nó mới lên cây bự vậy nè.
Mình làm bông thì thu nhập.
Nó cao hơn.
Vốn nó nặng hơn nữa.
Bây giờ bắt đầu trồng cúc.
Trồng cúc là tôi bán Tết.
Nó như cúc đẳng đó là giờ vô vỏ hết rồi đó.
Là bắt đầu cái đây tới Tết là cơi cơi nhất, cái cơi nhì, cơi ba.
Cái là bắt đầu mình lãi tược nó, mình đi cái tới đi bán rồi đó.
Đi giữa mùa nước nổi.
Mà chúng tôi cảm.
Chát như đi giữa những ngày Tết cận kề.
Vì với làng hoa Sa Đéc, mùa xuân luôn tồn tại 4 mùa trong năm.
Và trong cái tình với hoa, chúng tôi còn nhận ra có tình đất lẫn tình người của xứ
Làng hoa Sa Đéc dường như chưa một ngày ngơi nghỉ.
Không hối hả lắm, nhưng cũng không trầm lắng lắm.
Ngày nào cũng có hàng ngàn khóm qua.
Chậu hoa được đưa xuống những chuyến ghe thương hồ rời bến sông quê.
Mà đưa hương sắc của làng đi khắp mọi miền.
Ra đến miền Trung, thậm chí miền Bắc để đến với những người yêu hoa.
Người ta nói, hoa của làng hoa Sa Đéc có một phong vị rất mộc mạc nhưng đầm thắm.
Tuy không kiêu sa nhưng rất ưa nhìn và đặc biệt khỏe mạnh.
Một không gian làng nghề mang đậm hương và sắc của phù sa sông mẹ.
Một hình ảnh thân thương đến kỳ lạ của làng hoa Sa Đéc, làng trong phố, phố trong làng.
Với những chuyến ghe bồng bềnh trôi sẽ là khoảnh khắc êm đềm mà chúng tôi sẽ ghi nhớ mãi.
Trong hành trình đi qua một mùa nước nổi.
Của đất phương Nam.